Vâng thưa quý vị, trong sáng nay các địa phương Đắk Lắk, Quảng Ngãi, Hà Tĩnh đều ghi nhận thêm các ca nhiễm mới COVID-19.
Tại Đắk Lắc vừa ghi nhận thêm một thanh niên trở về từ thành phố Hồ Chí Minh dương tính với SARS-CoV-2.
Theo điều tra dịch tễ, ca bệnh này 19 tuổi, trú tại Buôn Dre Nga, xã Đắc Liêng, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc, làm công nhân ở tp hcm.
Ngày 26 tháng 6, trường hợp này đi xe khách Khang Phát từ huyện Bình Chánh, tp hcm về huyện Lắc rồi về nhà, chỉ tiếp xúc với bố mẹ và em trai.
Hiện ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã đưa các trường hợp là F1 đi cách ly tập trung, lấy mẫu xét nghiệm cho hàng chục người tiếp xúc gần và đi cùng xe để phòng chống dịch.
Theo kết quả xét nghiệm sáng nay từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Tĩnh, tại xã Thạch Long, huyện Thạch Hà vừa ghi nhận một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện chính quyền và ngành chức năng đã lập 4 chốt phong tỏa hai thôn Đông Hà 1 và Đông Hà 2 thuộc huyện Thạch Hà, gồm 628 hộ, gần 3.000 người.
Bước đầu điều tra truy vết hơn 20 người liên quan cách ly lấy mẫu theo quy định.
Lãnh đạo Sở Y tế Quảng Ngãi xác nhận trong sáng ngày 28 tháng 6, địa phương này ghi nhận thêm 19 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ở phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Tất cả được phát hiện qua test nhanh kháng nguyên trong cộng đồng, sau đó xét nghiệm PCR tại CDC Quảng Ngãi và xét nghiệm khẳng định tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.